xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Nội dung này, xin mời quý vị cùng nhìn lại bức tranh toàn cảnh thiệt hại trong trận lũ lớn trong vòng 7 năm trở lại đây vừa xảy ra vào đầu tháng 11 vừa qua tại tỉnh Phú Yên. Đây là tình trạng xả lũ lúc 7 giờ sáng ngày 3 tháng 11. Thủy điện sông Ba Hạ đã xả lũ lưu lượng 4.000 mét khối trên giây.
Đến 13 h 15 phút cùng ngày, phải tăng lưu lượng xả lũ lên 10.400 m khối trên giây trong thời gian 2 giờ đồng hồ.
làm nước sông Ba dâng cao và đạt gần báo động cấp 3.
Còn ở huyện Đồng Xuân, cũng do mưa lớn cộng tình trạng xả lũ từ các hồ thủy điện thượng nguồn.
Đã làm cho nước sông Kỳ Lộ qua huyện này vượt mức báo động cấp 3 hơn 1 mét. Thủy điện thì nó có hai mặt. Cái mặt tích cực thì nó tích nước để nó là sản xuất điện và nó sản xuất cho bà con nhân dân. Nhưng cái mặt tiêu cực của nó là khi sức chứa nó quá lớn chịu không nổi nó xả thì.
Bắt nguồn từ đỉnh núi Con Plon, tỉnh Kon Tum với chiều dài 388 km, sông Ba chảy qua các tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Phú Yên đến cửa sông Đà Rằng đổ ra biển lớn.
bắt nguồn từ đỉnh núi con plon tỉnh con tum chảy qua các tỉnh con tum gia lai phú yên đến cửa sông đà rằng đổ ra biển lớn